Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tiến hành họp bất thường kỳ họp thứ 10 khóa 9, nhiệm kỳ.
Nhằm thảo luận, điều chỉnh và thông qua chủ trương đầu tư đối với một số dự án trên địa bàn.
Đồng thời tiến hành công tác nhân sự miễn nhiệm đối với một số chức danh và hợp nhất 3 văn phòng.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã thống nhất miễn nhiệm chức danh Ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ 2016-2021 đối với 4 đại biểu.
Ngoài ra còn miễn nhiệm chức danh Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiệm kỳ 2001.
Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thống nhất việc hợp nhất 3 văn phòng.
Gồm Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố, Văn phòng Hội đồng nhân dân thành phố và Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời thông qua 16 dự án trọng điểm về phát triển kinh tế xã hội tại thành phố Đà Nẵng.